Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao đã tiến hành hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Canada Stefan Dion.
Tại buổi hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Canada Stéphane Dion đã trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ trong thời gian tới.
Như tăng cường trao đổi đoàn, nhất là đoàn cấp cao, mở rộng cơ chế đối thoại sang các lĩnh vực khác.
Hai bên cũng nhất trí coi quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư, viện trợ phát triển là lĩnh vực trọng tâm cần tập trung thúc đẩy, tăng cường phối hợp tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Trong đó có việc thực hiện kế hoạch hành động ASEAN Canada 2016-2020. Việt Nam hoan nghênh Canada tham gia tích cực hơn nữa vào các diễn đàn khu vực.
Trong đó có việc tăng cường hỗ trợ Việt Nam tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC 2017.
Hai nhà lãnh đạo cũng thống nhất việc tăng cường tham vấn và hợp tác trong khuôn khổ Hiệp định Đối tác Xuyên Thái.
Bình Dương TPP. Nhân dịp này, Bộ trưởng Ngoại giao Canada Stephen Dion cũng đã công bố viện trợ 15 triệu đô la Canada cho dự án hỗ trợ Việt Nam ứng phó với biến đổi khí hậu.